Và thu giữ hơn 60 hóa đơn giá trị gia tăng do doanh nghiệp Trang Phát Đạt của Huyền viết bán cho các đơn vị nhưng không có giao dịch hàng hóa thực tế. Liên quan đến vụ việc 23 cây gỗ sổi lâu năm ở rừng phòng hộ xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định bị lâm tặc cưa hạ, vào chiều ngày hôm qua, UBND tỉnh Bình Định đã có văn bản chỉ đạo giao Công an tỉnh chủ trì phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn điều tra, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định cũng giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn chỉ đạo lực lượng kiểm lâm phối hợp với lực lượng chức năng của huyện Vĩnh Thạnh tăng cường kiểm tra, kiểm soát, xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân vi phạm luật bảo vệ và phát triển rừng trên địa bàn, những trường hợp đủ yếu tố hình sự chuyển cơ quan công an điều tra, xử lý theo quy định.
Trước đó, hạt kiểm lâm huyện Vĩnh Thạnh đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng xảy ra tại xã Vĩnh Sơn, đồng thời chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Bị truy nã về tội vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng, sau một năm lẩn trốn, đối tượng Lâm Văn Minh, tên gọi khác là Méo, chú huyện Bù Gia Mập vừa bị công an huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước bắt giữ. Theo hồ sơ vụ án, vào ngày 9 tháng 8 năm 2017, Minh cùng với